Trên biển trong ngày hôm nay, khu vực phía đông bắc của Bắc Biển Đông là có gió đông bắc mạnh.
Có lúc còn lên tới mức cấp 6, giật cấp 8, nên khu vực này được cảnh báo là sẽ có sóng cao và biển động.
Ngoài ra thì khu vực Nam Biển Đông vẫn còn có mưa rào và rông rải rác.
Nên tầm nhìn xa ở khu vực này khá thấp, chỉ khoảng từ 4 đến 10 km.
Đồng thời có khả năng xảy ra lốc xoáy, gió giật mạnh nên các tàu thuyền cần hết sức lưu ý.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.